Vốn là thị trường chính của quả vải, nhưng năm nay Trung Quốc đã có những thay đổi về chính sách, quy định nhập khẩu nông sản đối với các nông sản Việt.
Đứng trước thay đổi này đã đặt ra cho tỉnh Bắc Giang phải có những quy trình sản xuất khắt khe hơn để có được những quả vải có chất lượng và mẫu mã đẹp đáp ứng nhu cầu người tiêu dùng trong và ngoài nước.
Riêng năm nay là tiêu thụ vải thiều thì nó thuận lợi lắm.
Thuận lợi như hơn mọi năm, cái giá cả thì nói chung là cân được. Dân người ta rất phấn khởi cân về cái giá này.
Hiểu biết của người dân đến hiện tại là yêu cầu cái an toàn thực phẩm là trên hết.
Vậy thì chúng tôi đã cố gắng làm với cái quy trình sản xuất đạt tiêu chuẩn VietGAP để nâng cái mức an toàn của cái trái vải Lục Ngạn cũng như là hoa quả của các nhà vườn.
Đây là một cái đòi.
Hỏi tất yếu và chúng ta cũng thấy rằng cái đòi hỏi của các bạn về tiêu chuẩn, về hình thức xuất khẩu chính ngạch là một trong phương thức thương mại hiện đại.
Chính vì thế chúng ta phải chỉ đạo tổ chức cho tất cả bà con, các địa phương, các cái doanh nghiệp tham gia ngành hàng này phải thực hiện nghiêm theo những cái yêu cầu quy chuẩn đó.
Cụ thể, một là hướng dẫn các doanh nghiệp, thế rồi hướng dẫn bà con có truy xuất đăng ký cái vùng trồng. Thứ hai nữa là đăng ký.
Các cái nhà sản xuất bao gói.
Thứ ba nữa là ghi nhãn.
Những cây vải thiều chính vụ đang bắt đầu đỏ cuống.
Những chùm vải chữ chịt.
Những quả vải căng bóng.
Năm nay thời tiết không thuận lợi nên tỷ lệ ra hoa, đậu quả của vải thiều giảm khoảng 20% so với năm trước.
Tuy nhiên tại Bắc Giang, những cây vải được người dân chăm sóc tốt và áp dụng nhiều sáng kiến khoa học nên luôn giữ được chất lượng và đạt yêu cầu xuất khẩu.
Năm nay là năm đầu tiên quả vải khi nhập khẩu sang Trung Quốc bắt buộc phải cung cấp thông tin về vùng trồng.
Những doanh nghiệp khi làm thủ tục nhập khẩu trái cây từ Việt Nam sang Trung Quốc sẽ phải cung cấp cho các cơ quan chức năng các thông tin về chất lượng sản phẩm, hình ảnh bao bì có chứa đựng thông tin về sản phẩm.
Điều này có nghĩa là trên các bao bì đóng gói hoa quả xuất khẩu sang Trung Quốc đều phải thể hiện được tên sản phẩm hoa quả, nguồn gốc xuất xứ gồm nơi sản xuất, tên, mã xưởng đóng gói bằng tiếng Trung hoặc tiếng Anh.
Doanh nghiệp có thể dán thêm nhãn bổ sung hoặc mã vạch QR code.
Những hàng rào kỹ thuật này, tỉnh Bắc Giang đã sớm chủ động đăng ký mã vùng trồng và cơ sở đóng gói.
Chúng tôi đã gửi ra Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn 149 mã vùng trồng với diện tích là gần 16.000 ha và đã có 86 cái cơ sở bao gói được tổng hợp để gửi sang phía Trung Quốc. Và hiện nay thì phía Trung Quốc đã chấp nhận các cái cơ sở vùng trồng này cũng như các cái cơ sở bao gói. Trong thời gian tới thì Sở Nông nghiệp sẽ tiếp tục phối hợp với huyện Lục Ngạn, huyện Tân Yên, huyện Lục Nam tập huấn hướng dẫn cho bà con nông dân biết cái mã vùng trồng của mình.
Cũng như biết các cơ sở bao gói để đảm bảo làm sao các cái việc truy xuất nguồn gốc vải thiều xuất sang Trung Quốc được thuận lợi nhất.
Năm nay, tỉnh Bắc Giang duy trì hơn 28.000 hecta sản xuất vải thiều, trong đó có gần 14.000 hecta vải thiều theo tiêu chuẩn thực hành.
trong thời gian tới sở nông nghiệp sẽ tiếp tục hối hợp với huyện đồng hã huyện tân yên huyện đồng nam tập huấn hướng dẫn cho bà con nông dân biết mã vùng trồng vải thiều
năm nay tỉnh bắc giang duy trì hơn hai mươi tám hectare sản xuất vải thiều trong đó có gần mười bốn hectare vải thiều theo tiêu chuẩn thực hành

Nông nghiệp tốt toàn cầu Global Gap. Tỉnh Bắc Giang vẫn tiếp tục duy trì vùng sản xuất vải thiều trồng theo tiêu chuẩn Global Gap gần 220 hecta do Mỹ cấp mã số vùng trồng với xấp xỉ 400 hộ tham gia sản xuất tập trung tại 7 xã của huyện Lục Ngạn. Bên cạnh đó, trong vụ
Năm nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bắc Giang đã triển khai xây dựng mô hình trồng vải theo tiêu chuẩn này có quy mô 40 hecta tại 4 xã của vùng trọng điểm vải thiều huyện Lục Ngạn là Hồng Giang, Giáp Sơn, Thanh Hải và Quý Sơn. Hàng năm thì xuất khẩu cho Trung Quốc rồi, thì năm nay thì là trên triển khai xuất khẩu một số nước khó tính thì mình phải thực hiện cái Global Gap này để có cái nhãn hiệu để xuất khẩu cho những thị trường khó.
Như Nga, Mỹ gì đấy. Nét mới trong vụ sản xuất vải thiều năm nay là lần đầu tiên huyện Lục Ngạn có thêm vùng sản xuất vải thiều hữu cơ.
Gần 3 hecta vải thiều của gia đình ông Trần Văn Hành ở thôn Trão Cũ, xã Giáp Sơn, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đang được áp dụng sản xuất bằng phương pháp hữu cơ.
Phương pháp này có nhiều ưu điểm so với những phương pháp sản xuất mà gia đình ông đã áp dụng trước đây.
Ngoài việc tuân thủ chặt chẽ về kỹ thuật.
Hệ thống camera lắp đặt giám sát tại vườn, quy trình chăm sóc, theo dõi bằng nhật ký điện tử.
Mặc dù phải còn gần một tháng nữa, diện tích vải thiều nhà ông Hành mới có thể thu hoạch, nhưng toàn bộ sản lượng đã được cam kết thu mua. Theo cái cách hữu cơ này.
Chúng tôi rất là tin tưởng bởi vì là cái này cũng là cái mới, đặc biệt nhất là được công ty người ta ký hợp đồng bao tiêu tất cả những sản phẩm mà chúng tôi làm ra. Thì chúng tôi cũng tin tưởng và cũng làm theo và có thể là chắc chắn là cái chất lượng nó sẽ nâng cao và đồng thời cái mẫu mã và chất lượng rồi kích thước quả cũng có thể là nâng lên.
Năm nay, sản lượng vải thiều của tỉnh Bắc Giang dự kiến sẽ đạt khoảng 150.000 tấn quả, trong đó vải sớm khoảng 40.000 tấn, vải VietGAP khoảng 75.000 tấn.
Mặc dù sản lượng có giảm so với năm trước, nhưng đây lại là năm được đánh giá.
Quả vải thiều có chất lượng, mẫu mã tốt hơn.
Năm nay thì chúng tôi cũng rút kinh nghiệm những năm trước thì cũng chú trọng từ khâu tỉa cành, tạo tán cho đến chăm sóc bón phân và thường xuyên giám sát trong cái quá trình phát triển của trái vải thiều để có những cái biện pháp phòng trừ.

Và đặc biệt là chúng tôi cũng chú trọng cho công tác phòng trừ cái sâu đục cuống.
Và trong từng cái giai đoạn thì cái hệ thống cán bộ nông nghiệp khuyến nông.
Thì đều có những khuyến cáo để cho người dân biết và chủ động.
Năm nay, tỉnh Bắc Giang tiếp tục xác định sẽ có khoảng 50% vải thiều tiêu thụ.
Tại thị trường trong nước và 50% thị trường xuất khẩu.
Vì vậy, ngay từ đầu năm, tỉnh đã sớm đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến thương mại.
Kết nối cung cầu.
Năm nay chúng ta xác định là 50% tổng sản lượng vải thiều sẽ dành cho xuất khẩu.
Trong xuất khẩu thì chúng ta cũng xác định là cái thị trường Trung Quốc vẫn là cái thị trường quan trọng.
Tiếp tục kết nối với các thị trường đã mở và đồng thời cũng cùng với đó.
Với cái thị trường nội địa thì chúng ta tập trung cao hơn.
để đưa chất lượng vải thiều
Lượng vải thiều cao của chúng ta đến với tất cả các cái trung tâm thương mại và các siêu thị.
Trên khắp ba miền Bắc Trung Nam.
Những ngày này, một số hệ thống phân phối lớn, bán lẻ hiện đại, doanh nghiệp tiêu thụ.
Chợ đầu mối đã làm việc với tỉnh Bắc Giang để tiêu thụ vải niên vụ hai nghìn.
Lần này chúng tôi sẽ xây dựng nên lại một câu chuyện và chuẩn bị được một kế hoạch vận chuyển vải.
Từ Lục Ngạn Bắc Giang.

Để có những cái kết nối sâu sắc hơn và làm sao để có thể đẩy mạnh hơn.
Nhiều hơn cái số lượng tiêu thụ vải của Lục Ngạn và vải của Bắc Giang trong năm nay.
Để có được điều này, trong buổi làm việc với một số ngành và huyện Lục Ngạn về tình hình sản xuất và tiêu thụ vải thiều vừa qua.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã có những chỉ đạo quyết liệt các cơ quan chuyên môn và huyện Lục Ngạn tiếp tục quan tâm chỉ đạo sản xuất.
Theo đúng quy trình an toàn, nhất là đối với những vùng trồng theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP.
Cần phải ghi chép đầy đủ, không để tồn dư thuốc bảo vệ thực vật khi xuất khẩu.
Bên cạnh đó, cần phải bám sát các yêu cầu của Trung Quốc để chỉ đạo sản xuất, đáp ứng hàng rào kỹ thuật.
Và bảo đảm các điều kiện thuận lợi nhất để tiêu thụ thuận lợi, phấn đấu mục tiêu giảm sản lượng nhưng không giảm giá trị.
Chuẩn bị chu đáo. Vải thiều là một nông sản chủ lực của tỉnh Bắc Giang.
Vụ vải thiều năm nay được thu hoạch từ ngày 25 tháng 5 đến khoảng giữa tháng 7.
Trong sản xuất và tiêu thụ quả vải thiều, tỉnh Bắc Giang đã xây dựng được mối liên kết bốn nhà.
Là nhà nước, nhà khoa học, nông dân và doanh nghiệp.
Cố gắng làm sao đó mà không chỉ là quả vải mà tất cả các hàng nông sản của chúng ta.
Trong cái mùa này, trong cái năm nay được tạo cái thuận lợi thương mại tốt nhất.
Để phục vụ cho cái thị trường trong nước và xuất khẩu. Chúng ta.
Đối với sức khỏe của chúng ta. Có câu mỗi ngày ăn một quả táo sẽ không phải đến gặp bác sĩ.
Cho thấy táo là một trong những thực phẩm giàu các chất dinh dưỡng.
Có thể ăn hàng ngày để tăng cường sức khỏe.
Và ở Nhật Bản có một địa phương được mệnh danh là nơi cung cấp những trái táo ngon nhất thế giới.

Tỉnh Aomori, Nhật Bản là một tỉnh phía bắc của Nhật Bản được mệnh danh là quê hương của táo.
Tỉnh nằm trên đảo Honshu, được mệnh danh là vùng đất của cây táo với lịch sử trồng táo hơn 140 năm.
Tỉnh Aomori là tỉnh có diện tích trồng táo lớn và cung cấp táo cho khắp Nhật Bản.
Nếu tính về sản lượng, Aomori là nơi sản xuất táo lớn nhất nước Nhật.
Tỉnh này nằm ở phía bắc Nhật Bản, nơi cung cấp 60% sản lượng táo cho cả Nhật Bản và.

Cũng là nơi nổi tiếng với các giống táo Fuji và Kinsei.
Đến Aomori, bạn sẽ được trải nghiệm mọi thứ liên quan đến táo, từ đi vào vườn táo mênh mông bát ngát cho đến hái táo.
Rồi ăn táo hái trực tiếp tại vườn, uống nước táo ép, ăn mứt táo.
Ở đây có thiên nhiên trù phú, thổ nhưỡng và khí hậu lạnh giá hầu như quanh năm.
Cũng là nơi có tuyết rơi nhiều nhất so với các vùng trồng táo trên thế giới, đồng thời là nơi có lượng.
Trong thời kỳ sinh trưởng của táo nên thích hợp trồng các loại cây ôn đới, đặc biệt là táo. Trong suốt quá trình canh tác cây táo, người nông dân Nhật Bản cũng lựa chọn những trái táo một cách nghiêm ngặt.
Và phải trải qua 10 giai đoạn từ lúc ra trái đến khi thu hoạch.
Và thực hiện các công đoạn đo về các chỉ số màu sắc, độ lớn, độ ngọt, độ chua và độ chín từng quả.
Từ đó đánh giá và phân loại táo để đáp ứng những tiêu chuẩn nghiêm ngặt của Nhật.
Việc phân tích thổ nhưỡng, phân tích dư lượng thuốc trừ sâu hay phân tích độ phóng xạ cũng được thực hiện kỹ càng để bảo đảm chất lượng từng trái táo.
Mỗi mùa thu hoạch táo ở Aomori bắt đầu khoảng từ tháng 8 hàng năm và kết thúc vào khoảng tháng 11.
Hàng năm mỗi khi đến mùa táo, khách du lịch lại nô nức đến tham quan vườn táo Aomori Ringo Nosato.
Để tận mắt ngắm và thưởng thức hương vị táo tươi ngon ngay tại vườn.
Từ thành phố Aomori cho đến các thành phố lân cận như Kuroishi hay Hirosaki.
Ở đâu người trồng táo cũng vô cùng mến khách, thân thiện và sẵn sàng chia sẻ cho bạn những bí quyết để chọn được trái táo ngon.
Du khách còn có cơ hội được trực tiếp thu hoạch táo ở Hirosaki Apple Park với hơn 1.300 cây táo và 65 giống táo khác nhau.
Táo Aomori là loại táo ngon nhất nhì trên thế giới vì hương vị thơm ngon và giàu chất dinh dưỡng.
Không chỉ vậy, nó còn mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe như phòng ngừa xơ cứng động mạch, như bệnh tim, đột quỵ.
Phòng ngừa tiểu đường và ung thư trực tràng, phòng tránh bệnh cao huyết áp, điều trị táo bón, hỗ trợ đường ruột.
Phòng tránh thiếu máu, hỗ trợ hoạt động đường ruột cho em bé, ngăn ngừa sâu răng và tốt cho làn da của phụ nữ.
Táo Aomori đã được xuất khẩu tới nhiều quốc gia và được người tiêu dùng trên thế giới rất yêu thích.
Với chất lượng cao, từng trái được nâng niu chăm sóc.
Thận bởi tâm huyết của người trồng nên táo Aomori xứng đáng là một món quà sức khỏe tuyệt vời để dành tặng cho những người mà bạn yêu quý.